Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Quảng Nam năm hai nghìn mười.
Đây là một trong những hoạt động diễn ra trên địa bàn tỉnh nhân kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh và 42 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Nam.
Tại hội nghị này, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam giới thiệu về những tiềm năng lợi thế, những lĩnh vực ưu tiên thu hút đầu tư.
Và những dự án cụ thể với các doanh nghiệp, các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đồng thời trao đổi, lắng nghe những kiến nghị, đề xuất của các doanh nghiệp và các nhà đầu tư.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực của Quảng Nam.
Trong thu hút đầu tư, xây dựng kết cấu hạ tầng, tạo ra bước phát triển vượt bậc trên các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Thủ tướng lưu ý tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục cải cách thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp vào đầu tư tại địa phương.

Này, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã trao quyết định giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Thỏa thuận nghiên cứu đầu tư cho 32 dự án đầu tư với tổng vốn đăng ký hơn 15,8 tỷ đô la Mỹ.
Sáu ngân hàng thương mại đã ký kết và trao hợp đồng tài trợ tín dụng cho 10 dự án triển khai trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Với tổng nguồn vốn tài trợ trên 26.000 tỷ đồng.